Sự kết hợp giữa hàng không và du lịch đang là xu thế kinh doanh hiệu quả trên thế giới.
Đối với hàng không, sự phát triển thêm của hãng hàng không và đường bay mới nên nhiều điểm đến được khách hàng lựa chọn.
Đối với du lịch, những trải nghiệm trong các lễ hội, những sản phẩm đậm chất vùng miền.
Cùng với nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật đã thu hút sự khám phá của con người.
Chính vì vậy, các hãng hàng không Việt Nam hướng đến những điểm mạnh của du lịch để tăng doanh thu.
Đây là những tiết mục nghệ thuật độc đáo được biểu diễn bởi các nghệ sĩ đến từ Cộng hòa Pháp và Cộng hòa Liên bang Đức.
Do Vietnam Airlines phối hợp với Đại sứ quán Đức tổ chức.
Đây là cách mà Vietnam Airlines giới thiệu không gian lễ hội đậm chất châu Âu ngay giữa lòng Hà Nội.
Cho du khách tham quan sự kiện Vietnam Airlines Festa.
Hoạt động này được Vietnam Airlines tổ chức 2 tháng một lần.
Nằm trong chuỗi chương trình hợp tác phát triển du lịch, văn hóa xã hội giữa Vietnam Airlines và Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Lần đầu tiên tôi đến Việt Nam và chặng bay của tôi từ Pháp tới Việt Nam. Điểm đến đầu tiên của tôi là Hà Nội.
Rất nhiều ấn tượng tốt đẹp và những thú vị những ngày ở đây.
Tôi cũng đang muốn tham khảo những địa điểm du lịch nổi tiếng mà Vietnam Airlines đang có, tất nhiên là giá ưu đãi rồi.
Mình thấy nếu mà có hình thức mà đặt vé du lịch mà đi kết hợp với cả đặt vé máy bay kết hợp với du lịch ấy.
Thì nó sẽ rất là tiện cho những khách hàng.
Để mình có thể là.
Trải nghiệm tốt nhất về chuyến bay và những cái dịch vụ của du lịch kết hợp với hàng không.
Em thích là đi trải nghiệm những cái nền văn hóa mới ở những đất nước khác ấy, thì tất nhiên là mình sẽ đi máy bay rồi.
Những cái deal đấy thì cũng hy vọng là mình sẽ tìm kiếm được, mình sẽ thấy là ở đây.
Để mình có phù hợp với cái nhu cầu cũng như là khả năng của mình, để mình có thể được trải nghiệm nhiều hơn.
Hiện nay các hãng hàng không trong nước đã kết hợp với các tập.
Đoàn bất động sản để phát triển đường bay từ các điểm nội địa và quốc tế tới các cơ sở du lịch.
Vui chơi giải trí, qua đó mang đến cho khách hàng những trải nghiệm mới mẻ với chi phí phù hợp.